Ngày 17 tháng 3 tại nhà thi đấu thể thao Quân khu 5 Đà Nẵng, Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam và Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp tổ chức khai mạc giải vô địch quốc gia Futsal HD Bank 2000.
Giải vô địch quốc gia Futsal HD Bank 2017 có sự tham gia của 11 đội bóng, được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 vòng loại tổ chức từ ngày 17 đến ngày 31 tháng 3 tại nhà thi đấu Quân khu 5 Đà Nẵng.
Giai đoạn 2 gồm 4 đội từ vòng loại và 6 đội xếp hạng cao nhất giải Futsal vô địch quốc gia năm hai nghìn.
Các đội thi đấu vòng tròn hai lượt đi và về, lượt đi từ ngày 8 đến ngày 22 tháng 4, lượt về từ ngày 10 đến ngày 24 tháng 6.
Tại nhà thi đấu Quân khu 7 tp Hồ Chí Minh, đội đoạt cúp vô địch Futsal HD Bank 2017 sẽ nhận giải thưởng 200 triệu đồng.
Ngay sau lễ khai mạc đã diễn ra trận đấu giữa Sài Gòn FC và Hoàng Thư Đà Nẵng.